Bảo hiểm xã hội Việt Nam vừa ban hành công văn số 4242 đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành chỉ đạo các cơ quan có liên quan.
Chuyển danh sách cấp thẻ bảo hiểm y tế cho đối tượng thuộc chuẩn nghèo đa chiều mới.
Từ đó, Bảo hiểm xã hội sẽ có cơ sở để cấp thẻ bảo hiểm y tế mới cho người dân.
kể từ ngày một tháng một năm hai nghìn hai mươi
Nghị định số 07 của Chính phủ quy định chi tiết về chuẩn nghèo đa chiều giai đoạn
Theo đó, năm 2021 tiếp tục thực hiện chuẩn nghèo tiếp cận đa chiều giai đoạn 2021.
Theo quyết định số 59 của Thủ tướng Chính phủ. Cụ thể, tiêu chí thu nhập đối với khu vực nông thôn là 700.000 đồng một người một tháng.
Khu vực thành thị là 900.000 đồng một người một tháng.
Giai đoạn 2022-2025, chuẩn nghèo đa chiều thực hiện theo tiêu chí thu nhập là 1.500.000 đồng một người một tháng.
Ở khu vực nông thôn và 2 triệu đồng một người một tháng ở khu vực thành thị.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đề nghị các tỉnh bố trí ngân sách địa phương.
Huy động sự hỗ trợ của cộng đồng, doanh nghiệp, các nhà hảo tâm.
Hỗ trợ thêm kinh phí mua thẻ bảo hiểm y tế cho người thuộc hộ gia đình cận nghèo.
Nghèo đa chiều và hộ gia đình nông lâm ngư diêm nghiệp có mức sống trung bình trên địa bàn.
Đặc biệt là với những hộ nay không được ngân sách nhà nước mua thẻ bảo hiểm y tế theo quy định tại Nghị định số 07.